Trong khi đó, trên phương diện kiểm soát vũ khí và ổn định chiến lược, căng thẳng cũng gia tăng giữa Nga và Mỹ.
Trong tuyên bố mới đưa ra khi được hỏi về việc một nhóm nghị sĩ của Mỹ đã trình dự luật rút khỏi hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược mới New START lên Quốc hội Mỹ.
Người phát ngôn Điện Kremlin nói rằng giữa hai bên không có các mối liên hệ thực chất về hai vấn đề này.
Theo người phát ngôn Dmitry Peskov, chủ đề kiểm soát vũ khí và ổn định chiến lược là cực kỳ quan trọng, không chỉ đối với Nga và Mỹ mà còn đối với toàn thế giới.
Tuy nhiên, Moscow lấy làm tiếc vì không có các kênh tiếp xúc nghiêm túc, thực chất về vấn đề này giữa hai nước.
Ông Peskov đưa ra lời tuyên bố trên trong bối cảnh một nhóm 10 thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa trình Quốc hội Mỹ xem xét dự luật kêu gọi chính quyền rút khỏi New START và tăng cường lực lượng hạt nhân.
New START được Nga và Mỹ ký từ năm 2010 nhằm cắt giảm kho vũ khí tấn công chiến lược của hai bên.
Tuy nhiên, vào hôm 21 tháng 3 vừa qua, Moscow đã tuyên bố tạm ngừng tham gia hiệp ước New START nhưng không rút khỏi.